Thưa quý vị, ngay sau khi một số địa phương bước đầu kiểm soát được tình hình dịch bệnh, nới lỏng giãn cách.
Thì tại một số nơi đã xuất hiện nhiều hành vi vi phạm giao thông.
Một trong những vi phạm khá phổ biến đó là thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Vâng, đặc biệt tình trạng này xảy ra khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Vấn đề này cũng gây không ít nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuyến phố Hoàng Quốc Việt, thành phố Hà Nội.
Với lý do nhà gần, thanh niên này tham gia giao thông mà không đội mũ bảo hiểm.
Còn đây là một trường hợp khác cũng với lý do tương tự như vậy.
Tuy nhiên, điều đáng nói, người điều khiển phương tiện mới chỉ bắt đầu đủ tuổi để cấp giấy phép lái xe điều khiển xe máy.

Theo lực lượng chức năng, những vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm diễn ra khá thường xuyên.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông sau khi thành phố nới lỏng giãn cách.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã liên tục tổ chức các tổ tuần tra kiểm soát lưu động.
Đặc biệt tập trung.
Vào các tuyến đường chính tại các quận huyện.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền tới người dân về các nguy hiểm khi không đội mũ bảo hiểm.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy nguyên nhân dẫn đến vi phạm.
Có một phần không nhỏ chính từ ý thức của người vi phạm.
Cùng với đó, một số thanh thiếu niên chưa được sự quan tâm đúng mực của các bậc phụ huynh.
Đối tượng vi phạm ở đây thì độ tuổi chủ yếu là độ tuổi đang vị thành niên, những các em học sinh, sinh viên hoặc là những đối tượng lao động tự do. Thì đối với người vi phạm giao thông là không đội bảo hiểm thì anh em chúng tôi lập biên bản hoặc là ra quyết định xử phạt tại chỗ và tuyên truyền.
Và tuyên truyền cho người giao thông biết được hành vi không đội mũ bảo hiểm của mình là rất nguy hiểm.
Có thể gây mất an toàn tính mạng cho cá nhân bản thân mình cũng như gây nguy hiểm cho cả người khác nữa.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất tăng mức phạt đối với người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Với mức phạt mới có thể tăng đến 600.000 đồng.
Tuy nhiên dù mức phạt có tăng nhưng nếu ý thức người tham gia giao thông không được nâng cao.
Thì tai nạn giao thông vẫn cứ sẽ xảy ra từ những hành vi thiếu ý thức nhỏ nhất như thế này.